Thưa quý vị, trốn thuế trên 9 tỷ đồng, Nguyễn Văn Hải, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng Bảo Trang Cà Mau.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau bắt tạm giam, đồng thời khám xét nơi ở và nơi làm việc để thu thập tài liệu chứng cứ có liên quan.
Theo hồ sơ của vụ án, Nguyễn Văn Hải mua cát san lấp của các xà lan bán trôi nổi trên thị trường không có hóa đơn.
Sau đó mua hóa đơn của công ty do Nguyễn Vũ Hoàng thành lập để hợp thức hóa hàng hóa đầu vào, kê khai và báo cáo thuế, gây thất thoát ngân hàng.
Nhà nước số tiền hơn 9,1 tỷ đồng.
Và cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cà Mau cũng đã thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, khám xét chỗ ở đối với Nguyễn Vũ Hoàng.
Về hành vi mua bán trái phép hóa đơn, hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hồ Chí Minh vừa hoàn tất kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Tín Trung, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn Resco và 7 đồng phạm.
Về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Bảy đồng phạm gồm Nguyễn Phước Ngọc, cựu chủ tịch hội đồng thành viên công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Kinh doanh và quản lý nhà thành phố, cựu tổng giám đốc, chủ tịch hội đồng thành viên Resco.
Đỗ Văn Phúc, Trần Công Đức, Võ Hữu Hải, nguyên thành viên Hội đồng thành viên Resco.
Nguyễn Thị Thúy Hằng, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc 8, nguyên thành viên Hội đồng thành viên Resco.
Hoàng Hải Đăng, nguyên Phó Tổng Giám đốc Resco, Nguyễn Đình Phú, nguyên Phó Tổng Giám đốc Resco.
Tổng công ty Địa ốc Sài Gòn là doanh nghiệp 100% vốn nhà nước do Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh quản lý.
Thực hiện hàng loạt dự án khu dân cư, nhà ở xã hội, trung cư thương mại, cao ốc văn phòng.
Sai phạm xảy ra do chuyển nhượng hai mặt bằng tại số 299 trên 18 Lý Thường Kiệt, phường 15, quận 11 và mặt bằng 682 Hồng Bàng.
Phường 1 quận 11, gây thiệt hại cho nhà nước 94 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với ba đối tượng.
Vũ Thái Sơn, Nguyễn Văn Thường và.
Văn Lâm là thành viên của nhóm Giao thông Văn Minh 26 về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nhóm Team Giao thông Văn Minh 26 được lập và hoạt động với mục đích là đăng bài chặt chẽ, tuân thủ pháp luật, không gây phản cảm, không vi phạm thuần phong mỹ tục.
Quá trình hoạt động thì nhóm này đã góp phần phản ánh được một số hình ảnh đẹp trong tham gia giao thông, việc chấp hành và tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Tuy nhiên quá trình hoạt động, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La phát hiện ba đối tượng.
Sơn, Thường và Lâm cùng với một số đối tượng khác lợi dụng là thành viên của nhóm đã đi quay video, chụp ảnh hoạt động tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm mà lực lượng cảnh sát giao thông trật tự nhằm gây nhũng nhiễu và can thiệp trái pháp luật vào việc thực thi nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát giao thông.
Các đối tượng còn đưa ra thông tin gian dối, có nhiều mối quan hệ, quen biết với lực lượng cảnh sát giao thông trật tự của công an Sơn La, có khả năng làm luật, bao luật, làm cho một số chủ phương tiện và người lái xe tin và đưa tiền cho các đối tượng.
Cơ quan chức năng tỉnh Đắk Lắk hiện vẫn đang tích cực khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn giao thông giữa xe khách và xe tải, khiến tài xế xe tải tử vong thương tâm trong cabin.
Vụ tai nạn xảy ra vào khoảng 13.
Giờ chiều ngày 8 tháng 1 trên đường Hồ Chí Minh, đoạn qua huyện Chư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk, một chiếc xe khách lưu thông trên đường Hồ Chí Minh hướng từ tỉnh Gia Lai đi Đắk Lắk bất ngờ mất lái, lao qua bên trái đường rồi tông trực diện vào một chiếc xe tải lưu thông theo hướng ngược lại.
Cú tông mạnh khiến xe tải bẹp rúm, lật nghiêng bên đường, tài xế xe tải bị mắc kẹt trong cabin và tử vong.
Sau cú va chạm với xe tải, xe khách tiếp tục lao vào nhà dân bên trái đường và tông sập một phần mái che rồi mới dừng lại.
Rất may tài xế phụ xe và nhiều hành khách trên xe khách không bị thương.
Ngay sau khi vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường tiến hành khám nghiệm để cứu nạn và điều tra nguyên nhân.
Thưa quý vị, vào tối ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Hà Việt Hùng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Cửa Cạn, thành phố Phú Quốc.
Và Võ Duy Phong, cán bộ địa chính xã Cửa Cạn về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Hà Việt Hùng và Võ Duy Phong đã thiếu trách nhiệm trong việc kiểm tra, xác minh nguồn gốc của ba thửa đất trên địa bàn xã Cửa Cạn.
Dẫn đến xác nhận sai thực tế nguồn gốc đất, thời điểm sử dụng đất kê khai trong hồ sơ đăng ký cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Từ đó cung cấp thông tin không đúng sự thật, làm giả mạo sai lệch hồ sơ, dẫn đến việc Ủy ban nhân dân huyện Phú Quốc.
Nay là thành phố Phú Quốc, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất sai đối tượng, gây thiệt hại cho nhà nước hơn 31 tỷ đồng.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự Trần Ngọc Bắc và Danh Dinh cùng trú tại thành phố Biên Hòa.
Để điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Bắc và Dinh bị bắt quả tang khi đang tàng trữ trái phép chất ma túy ở khu vực phường Tam Phước với tăng vật là 20 gói tinh thể màu trắng.
Qua đấu tranh, Bắc và Dinh khai nhận bản thân nghiện ma túy nên mua về để sử dụng thì bị bắt.
Công an thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng vừa ngăn chặn kịp thời một nhóm thanh niên từ 15 đến 20 tuổi tham gia gây rối trật tự công cộng bằng nhiều hung khí nóng.
Do xích mích với một người có tên là Lê Toàn trên mạng xã hội Facebook, Ngô An Tuấn Vũ, chú tỉnh Lâm Đồng đã hẹn gặp người này để giải quyết mâu thuẫn.
Đêm 6 tháng 1, Vũ lôi kéo thêm một nhóm gồm 15 thanh niên mang theo nhiều hung khí đến điểm hẹn.
Khi bắt gặp một số người chạy hướng ngược lại, nghĩ đây là nhóm của Lê Toàn, nhóm Vũ đã đuổi theo và ném hung khí vào những người này.
Đến nay, Công an thành phố Đà Lạt đã xác định được toàn bộ số đối tượng tham gia và thu giữ được nhiều loại hung khí mà các đối tượng này sử dụng.
Đối tượng Lê Văn Đức, trú tại huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa vừa bị bắt quả tang đang tàng trữ pháo hoa nổ trái phép.
Tại chỗ lực lượng công an đã thu giữ 5 hộp pháo hoa nổ các loại với tổng trọng lượng hơn 8,2 kg.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Lê Văn Đức, công an huyện Yên Định đã phát hiện và thu giữ thêm một hộp pháo hoa nổ có trọng lượng gần 2 kg.
Đây sẽ là một trong những nội dung đáng chú ý có trong cụm chính sách sáng ngày hôm nay.
Các trung tâm đào tạo sát hạch lái xe đang điều chỉnh tình huống trên phần mềm mô phỏng, dự kiến áp dụng cho sát hạch lái xe từ ngày 1 tháng 2 tới.
Với phần mềm phục vụ thi sát hạch.
Cục điều chỉnh tăng thời gian đếm ngược giữa các tình huống từ 3 giây lên 10 giây để học viên có thêm thời gian chuẩn bị.
Điều chỉnh không cho nhấn đúp vào phần video.
Khi mở phần mềm thì giao diện chiếm toàn màn hình.
Một điểm quan trọng giúp giảm độ khó cho bài thi là kéo dài mốc thời gian chấm điểm từ mốc 5 điểm đến mốc 0 điểm.
Để người học có thêm thời gian nhận biết và thao tác bàn phím máy tính.
Phần mềm ôn tập cũng được bổ sung và hiển thị tên của từng tình huống để người học nhận biết.
Bổ sung các nút cho phép chuyển sang các tình huống trước hoặc sau. Hiển thị thanh và cờ chấm điểm cho từng tình huống.
Phần thi thử được thiết kế giao diện như khi thi sát hạch để học viên làm quen.
Mới đây, Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản phát động Xuân trên công trường để tiến hành thi công xuyên Tết 2024.
Thành 3 k 4 kíp để bù đắp khối lượng, sản lượng đã chậm của năm hai nghìn.
Mặt khác, tranh thủ tối đa điều kiện thời tiết mùa khô để thi công tăng ca ở tất cả các mũi thi công.
Bộ Giao thông Vận tải còn yêu cầu Ban Quản lý Dự án Mỹ Thuận rà soát, cập nhật, điều chỉnh các hạng mục an toàn giao thông trên tuyến.
Các vị trí nút giao như bổ sung biển chỉ dẫn, gờ giảm tốc, đèn tín hiệu giao thông.
Cùng với đó, tập trung hoàn thành toàn bộ các hạng mục trên tuyến chính, đặc biệt là tại nút giao Trà Và, nút giao DT 908, lề đường.
Ta lui, cầu vượt ngang, đường gom, đường hoàn trả phục vụ thi công.
Trước ngày 31 tháng 1 năm 2024, tuân thủ yêu cầu của chỉ dẫn kỹ thuật, hồ sơ thiết kế, bảo đảm chất lượng, mỹ quan công trình.
Hà Nội vừa phát động tháng cao điểm vận động người dân thuộc diện hưởng chính sách an sinh xã hội đăng ký tài khoản để thực hiện chi trả không dùng tiền mặt.
Ngay trong dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn này.
Nếu đăng ký tài khoản trong thời gian này, người dân thuộc trường hợp được hưởng ưu đãi xã hội sẽ được miễn phí toàn bộ các chi phí liên quan đến mở thẻ.
Duy trì thẻ và phí rút tiền tại các điểm rút tiền của ngân hàng.
Các trường hợp bất khả kháng không đăng ký được tài khoản thì dịch vụ bưu chính công ích sẽ thực hiện chi trả tận tay cho người dân tại nơi cư trú. Mời quý vị cùng điểm qua một số nội dung đáng chú ý có trên các số báo ra ngày hôm nay.
Tất cả là minh chứng rõ nét, bác bỏ luận điệu của các thế lực thù địch phản động, lợi dụng công tác ân giảm án tử hình.
Chính sách đặc xá giảm án tha tù để vu cáo xuyên tạc tình hình nhân quyền ở Việt Nam.
Thay đổi chính sách để đảm bảo ổn định thị trường xăng dầu là nhan đề bài viết đáng chú ý trên báo Lao động.
Bài viết nêu kết quả của thanh tra chính phủ, thời gian thanh tra thì đã phát hiện 7 trên 15 thương nhân đầu mối.
Sử dụng quỹ sai mục đích, bình ổn giá.
Bài viết cũng dẫn ý kiến của ông Bùi Ngọc Thảo, Chủ tịch Hiệp hội Xăng dầu Việt Nam.
Cho rằng các văn bản quy phạm pháp luật về kinh doanh xăng dầu vẫn chưa lường hết được những biến động của thị trường.
Do vậy, khi thực hiện nghị định mới thì cần khắc phục những bất cập của nghị định cũ, giải quyết căn bản những tồn tại của thị trường.
Sẽ có trên 200.000 người lao động được hỗ trợ theo kế hoạch chương trình chợ Tết Công đoàn năm 2024.
Qua sàn giao dịch thương mại điện tử do Đoàn Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam vừa ban hành.
Nội dung chương trình cũng được báo Lao động đăng tải cụ thể trong số báo ra ngày hôm nay.
Theo kế hoạch, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ hỗ trợ bằng tiền cho một số đoàn viên và người lao động.
Để mua hàng hóa sản phẩm tiêu dùng tại chợ Tết trên sàn giao dịch thương mại điện tử Shopee, Tiki.
Hoặc các sàn giao dịch thương mại điện tử hoạt động hợp pháp tại Việt Nam.
Thời gian diễn ra chợ Tết từ 0 giờ ngày 15 tháng 1 đến 24 h ngày 7 tháng 2 năm 2024.
Quy mô toàn quốc sẽ có khoảng 201.000 đoàn viên người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Có thành tích xuất sắc trong lao động, sản xuất, tích cực tham gia hoạt động công đoàn.
Được Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam hỗ trợ bằng tiền với mức là 300.000 đồng một người.
Để nắm được cách thức mua hàng hóa, sản phẩm cũng như thông tin cụ thể.
Về chương trình trợ Tết Công đoàn năm 2024, mời quý vị đón đọc trên báo Lao động.
Số ra sáng ngày hôm nay.